Hôm nay thứ hai ngày 22 tháng 11, xin chúc quý vị một tuần làm việc hiệu quả và nhiều niềm vui ạ.
Thưa quý vị, ngày hôm qua thì người dân miền Bắc nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng đã được tận hưởng ngày nghỉ cuối tuần với thời tiết rất đẹp.
Thì sang đến ngày hôm nay, thời tiết đã có sự thay đổi rõ rệt bởi ảnh hưởng của không khí lạnh.
Sáng nay khi đi làm thì quý vị sẽ cảm nhận rõ gió lạnh cùng với mức nhiệt độ là 14 đến 17 độ.
Quý vị hãy mặc trang phục đủ ấm này, chuẩn bị thêm cho mình một chiếc khăn quàng.
Nhất là với các chị em phụ nữ thì một chiếc khăn xinh xắn sẽ giúp giữ ấm và cũng là một phụ kiện để giúp chúng ta làm đẹp.
Vâng, đúng là như vậy.
Trong ngày hôm nay thì thời tiết khô ráo nhưng mà vẫn ở ngưỡng rét khi nhiệt độ cao nhất không quá là 20 độ.
Thời tiết thay đổi, nhiệt độ giảm mạnh rất dễ ảnh hưởng đến sức đề kháng của cơ thể.
Để đảm bảo sức khỏe thì quý vị hãy lưu ý là giữ ấm cơ thể, tránh tiếp xúc đột ngột với không khí lạnh.
Rèn luyện thể thao hàng ngày, cùng với đó là ăn uống đảm bảo dinh dưỡng.
Những thông tin thời tiết chi tiết hơn sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
hẹn gặp lại